Dịch lở mồm long móng đang xảy ra tại xã Vượng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, làm 9 con trâu bò bị mắc bệnh.
Chi cục Thú y tỉnh Hà Tĩnh cùng với chính quyền địa phương đang vào cuộc quyết liệt, không để dịch bệnh lan ra diện rộng.
Hiện Chi cục Thú y tỉnh Hà Tĩnh đã trực tiếp kiểm tra, đồng thời chỉ đạo cán bộ chuyên môn cấp huyện tiến hành cách ly số gia súc bị mắc bệnh.
Tập trung theo dõi chữa trị, đồng thời cấp hóa chất phun tiêu độc khử trùng, rắc vôi bột tại các khu vực chuồng trại có tiềm ẩn nguy cơ cao.
Để kịp thời khống chế dịch, huyện Can Lộc đã đề xuất và được Chi cục Thú y tỉnh Hà Tĩnh cung ứng 1.000 liều vaccine lở mồm long móng và 100 lít hóa chất để tổ chức tiêm phòng, bao vây dập dịch.